Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với công an thành phố Tam Kỳ vừa bắt nhóm đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng hoạt động tại quán karaoke, bar, pub.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày 17 tháng 3, lực lượng công an tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 92A 27842 bắt quả tang Ngô Thị Tố Anh, sinh năm 1900.
Chú huyện Thăng Bình, ngồi ghế phụ trên xe đang cất giữ 4 viên ma túy loại MDMA, thuốc lắc.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tố Anh, phát hiện 84 viên ma túy MDMA, 38 gói ma túy loại ketamin và nhiều đồ vật khác có liên quan.
Qua đấu tranh, Anh khai nhận đã mua số ma túy về, sau đó giao cho các đối tượng Nguyễn Hữu Tuấn, Lê Quỳnh Châu, Ngô Thị Tố Nga để bán cho các đối tượng.
Chủ yếu là các đối tượng sử dụng trong các quán bar, karaoke. Các đối tượng sử dụng mạng xã hội Facebook để liên lạc, tổ chức mua bán.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy đối với các đối tượng Anh, Nga, Châu và Tuấn để tiếp tục điều tra mở rộng.